Hà Nội hiện ghi nhận gần 9.800 ca mắc sốt xuất huyết, số lượng gia tăng nhanh ở cả người lớn và trẻ em và có nhiều ca gặp biến chứng.
So với cùng kỳ năm ngoái thì con số này tăng gấp 4 lần. Bên cạnh đó thì 2 tuần trở lại đây, số bệnh nhân nghi nhập viện với những biến chứng nguy hiểm cũng gia tăng.
Các chuyên gia nhận định thì hiện nay Hà Nội đang là trọng điểm về sốt xuất huyết của miền Bắc với số ca bệnh chiếm từ 80 đến 85.
Dịch sốt xuất huyết được dự báo sẽ tiếp tục diễn biến phức tạp trong tháng 9 này và tháng 10 tới đây, giai đoạn được coi là đỉnh dịch.
Vậy nên diệt muỗi, diệt long quăng, giữ gìn vệ sinh nơi ở và có những biện pháp bảo vệ bản thân vẫn là những việc tiếp tục cần phải duy trì trong khoảng thời gian này.